Chiều ngày 21 tháng 10, tàu cứu hộ của Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam khu vực 4.
Đã cứu hộ kịp thời và đưa ngư dân Trương Công Sang, thuyền viên trên tàu cá QNA 94646 TS.
Quê ở Quảng Nam vào bờ an toàn sau hơn một ngày bị nạn khi đang đi đánh bắt.
Tại vùng biển quần đảo Trường Sa của tỉnh Khánh Hòa.
Trước đó vào trưa ngày 20 tháng 10, tàu cá QNA 94646 TS đang đánh bắt trên vùng biển Trường Sa.
Thì ngư dân Trương Công Sang bị tức ngực, khó thở, sốt cao nên thuyền trưởng tàu cá đã phải phát tín hiệu cứu nạn khẩn cấp.
Nhận được tin báo, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam điều tàu SAR 2701 ra hiện trường cứu nạn.
Đến khoảng 6 giờ ngày 21 tháng 10, tàu SAR 2701 tiếp cận được tàu cá QNA 94646 TS.
Đưa ngư dân Sang vào bờ an toàn và đưa đi điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa.